Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Thuận đã chỉ đạo các đơn vị đẩy nhanh tiến độ triển khai thi công công trình khu neo đậu tránh chú bão cho tàu cá đảo Phú Quý giai đoạn 1.
Công trình có tổng mức đầu tư trên 544 tỷ đồng.
Đây là công trình neo đậu tránh chú bão cấp vùng, có thể đáp ứng cho 1.000 tàu cá có công suất đến 600 CV của tỉnh Bình Thuận và các địa phương lân cận.
Hoạt động khai thác hải sản trên ngư trường vùng biển Nam Trung Bộ, quần đảo Trường Sa và nhà giàn DK1 vào neo đậu tránh chú bão.
Quy mô diện tích mặt nước khu neo đậu là 55 hectare.
Công trình bao gồm hai hạng mục là đê chắn sóng phía đông và đê chắn sóng phía tây và hệ thống phao neo cầu.